Đối thoại tại tòa án, nhiều đại biểu thống nhất với tờ trình và báo cáo thẩm tra của dự án luật và cho rằng hòa giải thành, đối thoại thành sẽ giúp giải quyết triệt để, hiệu quả các tranh chấp mà không phải mở phiên tòa xét xử.
Kết quả hòa giải thành, đối thoại thành phần lớn được các bên tự nguyện thi hành.
Vụ việc không phải trải qua thủ tục sơ thẩm, phúc thẩm, giám đốc thẩm, tiết kiệm chi phí, thời gian, công sức của các bên liên quan, hạn chế tranh chấp, khiếu kiện kéo dài, gây bức xúc dư luận.
Về thời hạn hòa giải, đối thoại, một số đại biểu đề nghị quy định rõ thời gian tổ chức phiên họp, ghi nhận kết quả hòa giải, đối thoại, không tính vào thời gian 20 ngày của thời hạn hòa giải, đối thoại nêu trên để thống nhất trong thực hiện và bảo đảm tính khả thi. Thưa quý vị.
Sáng nay 19 tháng 11, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình lưu ý Cà Mau có ba mặt giáp biển, đây là lợi thế nhưng cũng là khó khăn thách thức đối với địa phương, đặc biệt là ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Vì thế, song hành với các giải pháp ứng phó, tỉnh Cà Mau cần nghiên cứu kỹ lưỡng nhằm tìm ra các giải pháp mới để biến những thách thức thành cơ hội.
Về phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới, Phó Thủ tướng nêu rõ, Cà Mau phát huy thế mạnh về du lịch, đặc biệt là vùng đất mũi, điểm cuối cùng cực nam của Tổ quốc và các sản phẩm du lịch đặc trưng vùng miền.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm tặng quà hai hộ gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Cà Mau, đồng thời tặng quà cho một số bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau.

Đặc biệt là thông qua các nhóm chuyên gia ADMM cộng và các cơ chế an ninh do ASEAN dẫn dắt dựa trên sự tin cậy, tôn trọng lẫn nhau và cùng có lợi.

Thành phố ven biển. Báo cáo của Ngân hàng Nhà nước cho thấy đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2017, thời điểm dừng ký kết mới hợp đồng cho vay đóng mới nâng cấp tàu, các ngân hàng đã ký hợp đồng tín dụng đối với ngư dân để cho vay đóng mới nâng cấp 1.177 tàu với tổng số tiền cam kết cho vay đạt trên 11.700 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 9 năm 2019, dư nợ cho vay theo chương trình đạt 10.270 tỷ đồng.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, ngoài một số nguyên nhân khách quan bất khả kháng dẫn đến việc ngư dân không trả được nợ vay.
Thì nhiều ngư dân có thái độ chây ý, thiếu trách nhiệm trả nợ ngân hàng, coi đây là nguồn vốn ưu đãi của nhà nước.
Trước thực trạng này, Ngân hàng Nhà nước đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ và đề xuất đẩy nhanh việc thực hiện một số giải pháp đồng bộ.
Từ các bộ ngành trung ương đến chính quyền địa phương các cấp, các hiệp hội nhằm hỗ trợ ngư dân, hỗ trợ ngân hàng thương mại thu hồi nợ vay, hạn chế nợ xấu gia tăng.
Tại tỉnh Đồng Nai, việc xây dựng trái phép hiện đang diễn ra rầm rộ mà chưa thể giải quyết triệt để.
Không chỉ có vậy, tại đây còn diễn ra tình trạng phân lô bán nền trái phép trên đất trồng cây lâu năm, đất nông nghiệp.
Các hoạt động này diễn ra tràn lan, thách thức pháp luật.
Trong khi đó, chính quyền các địa phương lại chưa thực sự quyết liệt trong xử lý vi phạm đã gây ra nhiều hệ lụy cho phát triển kinh tế, xã hội.
Đường bê tông, hệ thống điện được xây dựng như khu dân cư.
Thế nhưng đây là hạ tầng được xây dựng trái phép để phục vụ phân lô bán nền tại thửa đất số 145 thuộc tờ bản đồ số 2, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, với diện tích hơn 15.000 m2.
Trong đó 1.000 m hai đất ở nông thôn, còn lại là đất trồng cây lâu năm.
Hàng trăm lô đất đã được đánh số thứ tự để bán trái pháp luật.
Nhiều lô sau khi mua đã được người dân rào lại bằng những cái cọc như thế này.
Theo tôi thì phải xử lý vì làm không đúng theo quy hoạch của nhà nước.
Rõ ràng là làm như vậy là sau này là.
Không theo đúng cái quy trình quy hoạch của nhà nước thì cái đường này sẽ bị ngập úng hoặc là khó khăn sau này cho mình cái quy hoạch của nhà nước đưa ra.
Dạo quanh một vòng khu vực giáp danh các khu công nghiệp trên địa bàn phường Tam Phước.
Có thể thấy, tình trạng phân lô bán nền trái phép cũng xảy ra công khai rầm rộ như thách thức pháp luật.
Chính quyền bao che thì thực sự là không có.
Tại vì từ khi bắt đầu mà phát hiện vụ việc là anh em của bên phường và phối hợp với đội trật tự đô thị thành phố.
Thường xuyên kiểm tra và lập hồ sơ xử lý rồi.
Cương quyết xử lý ngay từ đầu.
Đến giờ phút này là đang chờ thời gian đảm bảo cái quyết định cưỡng chế là.
Ủy ban nhân phường sẽ phối hợp xử lý cương quyết vấn đề này.
Ngoài phường Tam Phước, tình trạng phân lô bán nền xây dựng trái phép cũng diễn ra nhức nhối trong thời gian dài.
Trên địa bàn các phường vùng ven của thành phố Biên Hòa như Phước Tân, Long Bình Tân, Trảng Dài, Long Bình.
Đây là những phường đông dân, nhu cầu về nhà ở cao, kéo theo đó tình trạng vi phạm trật tự xây dựng cũng diễn ra rất phức tạp. Đối với Ủy ban thành phố thì quan điểm là tất cả các công trình trên thành phố mà xây dựng mà vi phạm quy hoạch hoặc là không giấy phép là chỉ đạo cho phường xã và đội quản lý trật tự đô thị là kiên quyết xử lý nghiêm. Để chấn chỉnh tình trạng phân lô bán nền, chính quyền các địa phương ở thành phố Biên Hòa.
Cắm những cái biển cảnh báo như thế này để cảnh báo người dân mua đất ở đây là trái pháp luật.
Tuy nhiên, việc này đã bị các đối tượng dùng các vật dụng để bôi, xóa nhòa những cái cảnh báo của chính quyền địa phương.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai từng thẳng thắn nhìn nhận công tác quản lý đất đai trên địa bàn chưa được chặt chẽ.
Tại một số địa phương diễn ra tình trạng tự vẽ ra quy hoạch, bán dự án không có thật.
Phân lô bán nền đất nông nghiệp và xây dựng trái phép.
Một trong những nguyên nhân đó là những người đứng đầu cấp ủy, chính quyền chưa thực sự quyết liệt trong chỉ đạo các cơ quan chức năng xử lý.
Thực tế có những vi phạm đã rõ ràng phải cưỡng chế, nhưng vì ngại đụng chạm, sợ trách nhiệm nên chính quyền địa phương chưa làm.
Dẫn đến vi phạm kéo dài, gây ra nhiều hệ lụy cho quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Thưa quý vị, hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã quyết định đưa vụ án Mobifone mua 95% cổ phần công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG ra xét xử vào ngày 16 tháng 12.
Trong đó hai cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn cùng 12 bị can trong vụ án này sẽ bị đưa ra xét xử.
Hai ông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn bị đưa ra xét xử vì những sai phạm liên quan đến thương vụ mua bán AVG về hai tội danh.
Vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Ngoài ra, các bị can nguyên là vụ trưởng của Bộ Thông tin và Truyền thông, lãnh đạo của Mobifone cùng lãnh đạo các công ty thẩm định giá.
Cũng bị đưa ra xét xử về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài 16 ngày, từ ngày 16 đến ngày 31 tháng 12, bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào sáng sớm nay 19 tháng 11 trên quốc lộ 1A, đoạn qua phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Một xe khách va chạm với một xe tải khiến ba người bị mắc kẹt.
Hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy và chữa cháy đã được huy động để giải cứu các nạn nhân.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng nay, xe khách mang biển kiểm soát 75B01866 do Nguyễn Thành Trung, thường trú tại Quảng Trị điều khiển, di chuyển trên tuyến quốc lộ 1A.
Đến địa phận phường Bắc Sơn thì va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 36C 01699 do Nguyễn Văn Khiêm thường trú tại Thanh Hóa điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến xe khách biến dạng, ba hành khách bị mắc kẹt không thể ra ngoài.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều động 3 xe ô tô cứu hộ cứu nạn và 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai công tác cứu nạn.
Cả ba nạn nhân đã được đưa ra khỏi xe chăm sóc y tế, hiện tình hình sức khỏe đã ổn định.
Thưa quý vị, 8 giờ tối nay, đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận đấu được đánh giá tương đối khó khăn gặp đối thủ Thái Lan.
Sau 4 lượt trận, đội tuyển Việt Nam hiện có trong tay 10 điểm, hơn Thái Lan 3 điểm.
Nếu chiến thắng trong trận đấu tối nay, đội tuyển Việt Nam sẽ bứt tốc mạnh mẽ trên bảng xếp hạng khi vòng loại thứ hai bước vào giai đoạn lượt về.
Bầu không khí trước trận đấu trở nên căng thẳng khi huấn luyện viên trưởng của cả Việt Nam và Thái Lan đều đưa ra lệnh cấm tác nghiệp đối với phóng viên đối phương.
Hành động cho thấy hai đội không muốn bị lộ bài để có sự tập trung cao nhất cho cuộc so tài.
Trên sân nhà Mỹ Đình, đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo không chỉ nhận được sự cổ vũ nhiệt tình của cổ động viên mà còn có phong độ tốt hơn so với đối thủ.
Mặc dù vậy, theo huấn luyện viên Park Hang-seo, cuộc đối đầu với Thái Lan là khó khăn nhất tại bảng G.
và đây cũng chính là trận đấu khép lại năm hai nghìn mười chín của đội tuyển việt nam
Của đội tuyển Việt Nam. Trong cái trận thua Malaysia, có cảm giác là cái hàng phòng ngự của họ có đôi chút lơi lỏng.
Chính vì thế là dù Thái Lan đã ghi bàn trước nhưng họ bị thua ngược lại.
Tôi hy vọng là.
Với cái lợi thế sân nhà, cùng với cái tinh thần chiến thắng rất cao, cái hưng phấn.
Sau khi mà chúng ta chiến thắng đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất 1-0 ngày 14 tháng 11.
Thì sẽ tiếp thêm cho chúng ta cái nguồn động lực lớn lao để chúng ta tiếp tục là có được cái kết quả tốt trước đội tuyển Thái Lan.
Chưa có gì đảm bảo là chúng ta sẽ lọt tiếp vào vòng loại thứ ba World Cup.
Vì thế nếu mà thắng.
Trận Thái Lan này thì tôi nghĩ đây sẽ là một bước tiến quan trọng cho chúng ta tại vòng loại.
Về cơ hội thì tôi nghĩ là chúng ta có lợi thế trên sân nhà.
Về phong độ, về lực lượng, tôi nghĩ Việt Nam có thể thắng 1-0 hoặc 2-1.
Thưa quý vị, những cuộc đối đầu giữa Việt Nam và Thái Lan luôn đem đến sự hấp dẫn và kịch tính.
Mời quý vị cùng hòa chung với không khí cổ vũ bóng đá cuồng nhiệt của các cổ động viên trước trận đấu quan trọng này.
Vâng, thưa quý vị, hiện tại thì tôi đang có mặt tại sân vận động Mỹ Đình.
Còn một vài giờ nữa thì trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan mới diễn ra.
Nhưng mà các cổ động viên đã mang đến bầu không khí sôi động, náo nhiệt tại nơi đây từ rất sớm.
Mỗi lần mà gặp Thái Lan thì đối với Thái Lan cảm thấy là cái cảm xúc có gì đó rất đặc biệt.
Cho nên là đối với Thái Lan là phải đến Mỹ Đình.
Trong lòng mong muốn là được hai.
Nhưng mà nếu không được 2-0 thì được 3 điểm rồi.
Rất đông người đã hòa mình vào dòng người hâm mộ đến sân để cổ vũ đội tuyển.
Tiếng kèn, tiếng trống cùng với sự cổ vũ cuồng nhiệt của người hâm mộ làm không khí trước trận đấu càng thêm sôi động.
Tất cả đều chung một niềm tin chiến thắng dành cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tình yêu bóng đá của các cổ động viên Việt Nam khiến bạn bè quốc tế vô cùng ấn tượng, kể cả cổ động viên đội bạn.
Trước trận đấu tôi rất hồi hộp, đến sân thấy cổ động viên rất đông, tôi thấy huấn luyện viên Park Hang-seo rất giỏi.
Tôi tin là Việt Nam sẽ chơi hay hơn và tôi hy vọng sẽ có kết quả hòa cho Thái Lan.
Để trận đấu diễn ra an toàn, cổ động viên đến sân có những phút giây đáng nhớ.
Lực lượng an ninh đã được đảm bảo trước, trong và sau khi diễn ra trận đấu.
Nhiều tuyến đường quanh sân vận động Mỹ Đình và trung tâm Hà Nội sẽ tạm cấm một số phương tiện để đảm bảo giao thông.
Mỹ Đình tối nay sẽ thực sự trở thành một chảo lửa với sự cuồng nhiệt của các cổ động viên và sự cống hiến, nỗ lực hết mình của các cầu thủ bóng đá.
Xin chúc cho các cầu thủ của chúng ta sẽ giành được chiến thắng dành tặng cho người hâm mộ.
Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch.
Trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan sẽ diễn ra vào lúc 8 giờ tối nay.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp sóng trực tiếp trận đấu này. Kính mời quý vị khán giả chú ý đón xem.
Em lo lắng cho các thầy, có hôm mưa to các thầy cũng đi.
Nụ cười để mai này khi trong tim nghe vắng xa hay nhớ về một giấc mơ, giấc mơ hồn nhiên tuổi học trò.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Mỹ ủng hộ Israel xây dựng khu định cư của người Do Thái.
Cháy tàu cá ở Hàn Quốc, 12 thuyền viên mất tích, trong đó có 6 người Việt Nam.
Thưa quý vị, trong khi vấn đề xung đột giữa Israel và Palestine kéo dài hàng thập kỷ qua vẫn chưa tìm được giải pháp.
Giới chức Mỹ vừa bất ngờ tuyên bố ủng hộ quyền của Israel trong việc xây dựng các khu định cư cho người Do Thái ở bờ Tây.
Đảo ngược hoàn toàn chính sách xưa nay của Mỹ trong vấn đề này.
Trong một tuyên bố bất ngờ, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho rằng các khu dân sự của Israel ở bờ Tây về bản chất không phải là không phù hợp với luật pháp quốc tế.
đồng thời khẳng định quyết định trên được đưa ra là một khu định cư cho người do thái
ngoại trưởng mỹ mike pompeo đưa ra sau khi nghiên cứu kỹ tất cả các khía cạnh của cuộc tranh cãi pháp lý liên quan
Tuyên bố trên đánh dấu sự đảo ngược chính sách của Mỹ trong 40 năm qua khi bác bỏ ý kiến pháp lý của Bộ Ngoại giao Mỹ năm 1978 cho rằng.
Các khu định cư của Israel là không phù hợp với luật pháp quốc tế.
Israel, đồng minh thân cận nhất của Mỹ ở Trung Đông, đã ngay lập tức lên tiếng ủng hộ, cho rằng Washington đang sửa chữa sai lầm trong lịch sử.
Tuy nhiên, Palestine cho rằng quan điểm mới của Mỹ là không có giá trị, không thể chấp nhận và trái hoàn toàn với luật pháp quốc tế.
Jordani cho rằng sự thay đổi lập trường của Mỹ sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng đối với những triển vọng vãn hồi tiến trình hòa bình Trung Đông.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU nhắc lại lập trường, coi các hoạt động xây dựng của Israel trên vùng đất chiếm đóng của Palestine là bất hợp pháp.
Thưa quý vị, Thổ Nhĩ Kỳ vừa lên tiếng cảnh báo sẽ phát động một chiến dịch quân sự mới tại Đông Bắc Syri nếu như các phần tử khủng bố vẫn còn hiện diện tại khu vực này.
Trong khi đó, các phần tử khủng bố được nhắc đến ở đây là nhằm ám chỉ lực lượng người quốc.
Phát biểu với báo giới, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu khẳng định Ankara đã thực hiện phần cam kết của mình là ngừng có điều kiện chiến dịch tấn công người Kurd ở Đông Bắc Syria.
Nhưng Mỹ và Nga lại nuốt lời khi không thể đảm bảo loại bỏ hoàn toàn.
Các tay súng người Quốc ở khu vực này để tạo điều kiện cho việc thiết lập vùng an toàn.
Ông Cavusoglu kêu gọi Nga và Mỹ hoàn thành nốt các phần việc đã hứa, đồng thời cảnh báo nếu tình hình không thay đổi, Ankara sẽ hành động như đã từng làm trước đây.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã mở cuộc tấn công người Kurd ở đông bắc Syria và vấp phải phản đối gay gắt từ dư luận, kể cả từ chính các nước đồng minh phương Tây.
Trong phản ứng sau đó, Thổ Nhĩ Kỳ đạt hai thỏa thuận riêng rẽ với Mỹ và Nga về việc nước này ngừng bắn để người Kurd rút lui.
Tuy nhiên, hiện chưa có thông tin nào khẳng định người Quốc đã rút hoàn toàn khỏi khu vực này. Thưa quý vị, hôm nay một tàu cá đã bốc cháy gần đảo.
Trong đó có 6 thuyền viên Việt Nam. Vào khoảng 7 giờ sáng nay, hỏa hoạn bùng phát trên con tàu đánh cá trọng tải 29 tấn. Unconscious and is being hospital. Police and the military launched a search operation after a report of fires in the Cảnh sát biển Hàn Quốc cho biết, nhóm thuyền viên trên tàu gồm 6 người Hàn Quốc và 6 người Việt Nam, trong đó một người đã tử vong và 11 người còn lại vẫn mất tích. island at around 7 a.m. The boat was found with its deck completely burned an hour later and it flipped over at around Các tàu và trực thăng hải quân cùng các tàu thuyền dân sự đang được điều động để giải cứu các nạn nhân.
Tuy nhiên, gió to và sóng lớn khiến tàu cứu hộ nhỏ không thể tiếp cận hiện trường.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã chỉ đạo các cơ quan chức năng huy động mọi phương tiện phục vụ cho công tác tìm kiếm cứu hộ.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự 18h30 ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.